Cải tạo rạch xuyên tâm là đề án trọng điểm về cải thiện cuộc sống của hàng ngàn hộ gắn với bảo vệ môi trường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên đến nay tiến trình triển khai vẫn cực kỳ chậm bởi nguyên nhân là thiếu vốn.
Hệ thống rạch xuyên tâm dài 6,2 km xuất phát từ kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè, quận Bình Thạnh, chảy qua quận Gò Vấp.
Tại đây mỗi ngày chứa khoảng 40.000 mét khối nước thải chưa qua xử lý, khiến môi trường sống bị ô nhiễm, bệnh tật.
Trong dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm có khoảng 2.135 căn hộ bị ảnh hưởng, tổng mức đầu tư dự án hơn 5.100 tỷ đồng, trong đó hơn 1.000 tỷ đồng bồi thường giải phóng mặt bằng.
Tuy nhiên, qua nhiều lần tính toán, chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng đã tăng lên hơn 3.700 tỷ đồng.
Do đó, để đẩy nhanh tiến độ dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm, các địa phương, sở ngành đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố phương án tách dự án thành hai dự án riêng.
Gồm dự án bồi thường hỗ trợ tái định cư được thực hiện bằng nguồn vốn ngân sách và dự án xây lắp bằng nguồn vốn xã hội hóa.